Thời gian gần đây, tỷ lệ học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông lựa chọn học các trường nghề ngày càng tăng.
Số lượng hồ sơ đăng ký nhiều, vượt chỉ tiêu tuyển sinh của các trường.
Đặc biệt năm nay, các trường nghề đều đẩy mạnh liên kết với doanh nghiệp, cam kết mạnh mẽ với người học về việc làm và thu nhập sau khi tốt nghiệp.
Điều đó đã góp phần đẩy mạnh hệ thống giáo dục nghề nghiệp còn đang gặp nhiều khó khăn.
Trường Cao đẳng Công nghiệp Huế, một trường có truyền thống trên 100 năm tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đã cho thấy sự đổi mới trong công tác giáo dục nghề nghiệp trong thời gian gần đây.

điều đó đã góp phần đẩy mạnh mẽ với doanh nghiệp cam kết mẽ với người học về việc làm và thu nhập sau khi tốt nghiệp
Trường đều tuyển trên 2.000 học sinh. Năm học này, hệ trung cấp học xong bằng nghề và văn hóa tăng lên so với các năm.
Hàng năm trường đưa sinh viên đi thực tế tại các doanh nghiệp và thầy giáo sẽ đưa học sinh đi thực tế một tháng tại cơ sở.

Trước thách thức của cách mạng công nghiệp 4.0, trường cũng đã có nhiều nghiên cứu để tiếp cận một số chương trình môn học như cơ khí điện tử, hệ thống máy móc, robot cho nông nghiệp hữu cơ, hệ thống an ninh.